Giá tiêu hôm nay 25 tháng 8 ở Tây Nguyên và miền Nam đang chờ đợi tín hiệu tích cực từ thị trường.
Thế giới khi giá tiêu giao ngay tại sàn Kochi Ấn Độ lên thêm 141,65 rupee một tạ.
Cụ thể tại tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, giá tiêu hôm nay hiện được thu mua với mức 48.500 đồng.
Một kg, tại tỉnh Gia Lai, Đồng Nai là 47.500 đồng đến 48.000 đồng một kg.
Trong khi đó tại Bà Rịa Vũng Tàu, giá tiêu đứng ở mức 50.000 đồng một kg.